Những năm qua, dù đã có nhiều cố gắng trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thu hút các nhà đầu tư. Tuy nhiên, trong 3 năm trở lại đây, chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Gọi tắt là PCI của tỉnh Lai Châu luôn ở mức thấp so với cả nước.
Xếp từ 60 đến 62 trên 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Đặc biệt, kết quả xếp hạng các chỉ số thành phần chỉ có 3 trên 10 chỉ số đứng ở nhóm trên.
Trong đó các chỉ số quan trọng như chi phí thời gian, chi phí không chính thức.
Hỗ trợ doanh nghiệp, đào tạo lao động luôn đứng ở tốp cuối so với cả nước.
Vì vậy, Lai Châu đang triển khai nhiều giải pháp nhằm nâng cao chỉ số PCI.
Nguyên nhân các chỉ số có thứ tự xếp hạng ở nhóm thấp cũng được tỉnh Lai Châu thẳng thắn nhìn nhận.
Là các yếu tố về điều kiện tự nhiên, kinh tế, xã hội và nguồn nhân lực như tỉnh miền núi.
Biên giới, hệ thống kết cấu hạ tầng thiếu và yếu, nhất là giao thông, mật độ dân cư thưa.
Chất lượng giao thông thấp. Từ việc chỉ ra nguyên nhân, Lai Châu đang đề ra nhiều giải pháp nhằm cải thiện chỉ số PCI. Chúng tôi sẽ ban hành một cái kế hoạch cụ thể, kế hoạch năm. Trước đây thì chúng tôi là ban hành theo kế hoạch giai đoạn, nhưng sẽ có kế hoạch năm giao cho cơ quan chủ trì, cơ quan phối hợp và từng tháng từng quý sẽ kiểm đếm, đôn đốc để thực hiện làm sao đó các chỉ tiêu thành.
Trong các cái chỉ số đó đạt hiệu quả và từng bước để cái chỉ số PCI của tỉnh Lai Châu sẽ ngày càng thực chất hơn.
Và phục vụ tốt hơn cho cái quá trình mà minh bạch hóa và thu hút đầu tư của tỉnh.
Lai Châu cũng chỉ ra ngoài các yếu tố khách quan, nguyên nhân chỉ số PCI luôn ở mức thấp là do sự vào cuộc.
Của các cấp ủy, chính quyền, hệ thống chính trị chưa quyết liệt, chưa tạo được sự chuyển biến.
Mạnh mẽ về nhận thức và hành động trong việc cải thiện các.

Quy trình thủ tục giải quyết các thủ tục liên quan đến các dự án đầu tư còn phức tạp.
Nhiều bước, nhiều khâu, thời gian xử lý dài.
Các cơ chế, chính sách, pháp luật hiện hành về đất đai, đầu tư, xây dựng cơ bản còn nhiều bất cập.
Người đứng đầu các cấp, các ngành phải rất quyết tâm.
Và khi mà cái cuộc này, hội nghị ngày hôm nay kết thúc thì sẽ phải về triển khai ngay trong cái lĩnh vực của mình.
Ví dụ, tôi lấy ví dụ như là đối thoại với các doanh nghiệp thì không chỉ đối thoại của tỉnh mà phải đối thoại của các ngành và các cái nhóm doanh nghiệp của các cái ngành đó để làm sao đó phân tích những khó khăn vướng mắc và hỗ trợ cho doanh nghiệp để giải quyết những khó khăn đó, khơi thông cho doanh nghiệp ngày càng phát triển.
Thì đấy là cái mục tiêu của chúng tôi.
Năm 2019, tỉnh Lai Châu đã đề ra 15 nhiệm vụ giải pháp chỉ đạo các cấp, các ngành thành lập ban chỉ đạo PCI, thực hiện công tác cải thiện môi trường đầu tư.
Tỉnh Lai Châu quyết tâm xây dựng môi trường đầu tư kinh doanh thông thoáng, minh bạch, hấp dẫn, tạo điều kiện cho các thành phần kinh tế tham gia đầu tư.
Phấn đấu tất cả 10 chỉ số thành phần PCI đều tăng hạng các chỉ số thành phần, phấn đấu nâng dần vị trí xếp hạng PCI của tỉnh.